Rõ ràng rằng việc phát triển nguồn nhân lực trong kỷ nguyên hậu đại dịch COVID-19 với vai trò lớn của khối tư nhân tham gia vào hoạt động giáo dục.
Cũng như hoàn thiện các hệ thống giáo dục và đào tạo sẵn sàng cho tương lai để thúc đẩy các kỹ năng của thế kỷ 21 là một trong những vấn đề mấu chốt để các quốc gia thích ứng trong thế giới việc làm ngày càng thay đổi.
Nhà máy số, trang trại số, công nghệ laser, công nghệ đảo ngược, những thuật ngữ này sẽ trở thành những kỹ năng nghề trong tương lai, đó là kỹ năng số.
Dự đoán khoảng 1 phần 3 công việc hiện tại sẽ thay đổi do tác động của cuộc cách mạng công nghệ 4.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp với công việc của mình khi robot thay thế con người, thì việc nâng cao kỹ năng tay nghề là điều cần thiết.
Lúc đó thì vai trò người lao động.
Vẫn còn phải là những cái người mà để mà điều khiển. Và như vậy để có được những người mà có cái kiến thức kỹ năng để có thể vận hành được những cái trang trại và những cái nhà máy thông minh thì chắc chắn rằng là chúng ta phải đào tạo cho họ những cái kỹ năng về công nghệ số.
Đại dịch COVID-19 từ đầu năm đến nay đã gây ảnh hưởng không chỉ khu vực châu Á mà toàn cầu với tỷ lệ thất nghiệp cao, đặc biệt là thanh niên.
Đại dịch COVID-19 cũng khiến cho cả việc giáo dục đào tạo buộc phải tạm ngừng.
Việc chuyển đổi và thích ứng chính sách ở các quốc gia trong đào tạo nguồn lao động là điều hết sức cần thiết.
Tại Việt Nam, đại dịch COVID-19 đã thúc đẩy sự chuyển đổi số nhanh trong giáo dục nghề nghiệp, nâng cao chất lượng giáo dục dạy nghề.
Thủ tướng Chính phủ cũng ban hành chỉ thị 24 về đẩy mạnh phát triển nhân lực.
Có kỹ năng nghề, góp phần nâng cao năng suất lao động và tăng năng lực cạnh tranh quốc gia trong tình hình mới.
Điều này đòi hỏi giáo dục nghề nghiệp phải tiếp tục đổi mới, thích ứng, coi trọng đào tạo chất lượng cao, tiếp cận chuẩn khu vực, quốc tế.
Đặc biệt giáo dục nghề nghiệp cũng phải tiếp cận theo hướng mở để doanh nghiệp có thể tham gia sâu vào đào tạo nguồn nhân lực.